Thưa quý vị, để bảo vệ sản xuất thì bắt đầu từ ngày 2 tháng 6, 110.000 công nhân tại hơn 500 doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Đã trở lại làm việc và hoạt động theo mô hình vừa sản xuất vừa lưu trú.
Việc làm này thì vừa thực hiện mục tiêu kép của chính phủ, vừa phát triển kinh tế, vừa phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Và triển khai kế hoạch sản xuất của nhà máy, cơ sở sản xuất, đặc biệt trong các khu công nghiệp khi có dịch xảy ra trên diện rộng.
Sau khi được xét nghiệm và có kết quả âm tính với SARS CoV 2 trong 3 ngày trước đó, từ ngày 2 tháng 6.
Hơn 50.000 công nhân của công ty Samsung Việt Nam tại Bắc Ninh đã bắt đầu đi làm trở lại.
Được công ty bố trí nơi lưu trú ngay tại nơi làm việc nên mọi người rất yên tâm làm việc tại đây.
Để đảm bảo sản xuất không bị đứt gãy và ngăn chặn sự lây lan của dịch covid mười chín.
Tỉnh Bắc Ninh đã yêu cầu các doanh nghiệp, người lao động phải tuân thủ quy định phòng dịch trong tình hình mới.
Các doanh nghiệp được sản xuất phải bố trí.
Nơi lưu trú tập trung đảm bảo vừa phòng dịch và xét nghiệm cho toàn bộ công nhân trước khi trở lại nhà xưởng.
Nếu không thực hiện được những việc làm này thì các doanh nghiệp buộc phải tạm dừng sản xuất.
Tỉnh Bắc Ninh cũng đã thành lập 40 đoàn liên ngành kiểm tra các doanh nghiệp đăng ký sản xuất trở lại.
Yêu cầu phải đảm bảo các điều kiện phòng chống dịch, tiến hành xét nghiệm âm tính hai lần đối với công nhân.
Doanh nghiệp phải bố trí 50% lực lượng lao động và khu lưu trú tạm thời tại đơn vị sản xuất.
Đối với các chuyên gia ở nước ngoài thì nhà máy sẽ bố trí chỗ ở, xe đưa đón độc lập, lái xe phải được đăng ký và xét nghiệm âm tính.